Ngân hàng Phát triển châu Á ADB vừa điều chỉnh dự báo tăng trưởng kinh tế của Việt Nam từ 1,8% lên 2,3% trong năm nay, năm 2020.
Nhờ đẩy mạnh đầu tư công, tiêu dùng trong nước phục hồi, thương mại gia tăng và sự hồi phục nhanh của các quốc gia lân cận.
Ngân hàng Phát triển châu Á ADB cũng điều chỉnh giảm nhẹ đối với dự án tăng trưởng năm 2021 xuống 6,1.
Theo đánh giá của ADB, triển vọng của châu Á đang cho thấy sự cải thiện.
Các dự báo tăng trưởng đã được nâng lên đối với Trung Quốc và Ấn Độ, hai nền kinh tế lớn nhất khu vực.
Đại dịch kéo dài vẫn là nguy cơ chủ yếu, song những tiến triển gần đây trong lĩnh vực vaccine đang làm dịu bớt nguy cơ này.
Việc cung cấp vaccine an toàn, hiệu quả và kịp thời ở các nền kinh tế đang phát triển sẽ là yếu tố then chốt.
Để hỗ trợ quá trình mở cửa lại các nền kinh tế và phục hồi tăng trưởng trong vùng.